Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Quảng Ngãi lần thứ 20, nhiệm kỳ 2020-2025 đã khai mạc với chủ đề Đoàn kết, Dân chủ, Kỷ cương, Sáng tạo và Phát triển.
Đến dự và chỉ đạo đại hội có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Cùng dự có các đồng chí Trần Đức Lương, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Cùng các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, đồng chí Tòng Thị Phóng yêu cầu đại hội cần phân tích đánh giá sâu sắc hơn.
Về những hạn chế yếu kém được chỉ rõ trong báo cáo chính trị, đi sâu thảo luận, phân tích kỹ nguyên nhân của tình hình.
Để đề ra các biện pháp khắc phục một cách kiên quyết và có kết quả cao nhất.
Đảng bộ Quảng Ngãi cần đặc biệt quan tâm công tác xây dựng Đảng, tiếp tục thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Đồng chí tin tưởng rằng với truyền thống vẻ vang của quê hương cách mạng anh hùng và những phẩm chất đáng quý của người Quảng Ngãi.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh nhà sẽ luôn đoàn kết, nhất trí, đồng sức, đồng lòng, đẩy mạnh đổi mới sáng tạo, hội nhập và phát triển.
Giành được nhiều thành tiệu to lớn hơn nữa.
Xây dựng Quảng Ngãi trở thành tỉnh phát triển của khu vực miền Trung, góp phần quan trọng và tích cực vào sự phát triển chung của đất nước.